Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn. Bây giờ là bản tin nhanh với các tin tức cập nhật. Thưa
Quý vị, Hảng Xeo Chín, một đối tượng vừa chấp hành xong án phạt tù 15 năm, đã bị bắt quả tang khi.
Đang vận chuyển ma túy để giao cho một đối tượng người Trung Quốc tại địa phận huyện Mường Khương.
Tỉnh Lào Cai. Đội đặc nhiệm phòng chống tội phạm và ma túy Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào.
Cai đã bắt quả tang Hảng Xeo Chín khi đang vận chuyển hai bánh ma túy cho một người đàn ông Trung Quốc với.
Giá 2 triệu đồng. Sau khi nhận được chiếc túi có chứa ma túy, Hảng Xeo Chín đã cất giấu ở nương chuối của.
Gia đình tại thôn Na Lốc 3. Đến khoảng 5 giờ sáng ngày 15 tháng 5, Hảng Xeo Chín lấy ma túy mang ra thôn.
Na Lốc 1 để giao cho một đối tượng người Trung Quốc khác. Khi đến khu vực vành đai biên giới thì bị lực.
Lượng biên phòng phát hiện đối tượng người Trung Quốc này đã nhảy xuống suối chạy về bên kia biên.
Giới, còn Hảng Xeo Chín bị bắt giữ khi đang đeo túi ma túy trên vai. Trưa ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình
Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài.
Đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ cái chết bất thường của em Quách Văn Bắc, 14 tuổi.
Trú tại thành phố Đồng Xoài, nạn nhân được phát hiện tử vong trên sàn nhà. Theo thông tin ban đầu, vào khoảng.
7 giờ 40 phút sáng cùng ngày, một người hàng xóm của gia đình sang chơi thì bất ngờ thấy Quách Văn Bắc.
Nằm trên sàn nhà. Khi đến gần thì thấy nạn nhân đã tử vong từ trước đó. Sợ hãi, người hàng xóm đã thông.
Báo với mọi người xung quanh cũng như gia đình của em Bắc, đồng thời trình báo cơ quan công an về sự.
Việc được biết gia đình em Bắc thuộc diện hộ nghèo.
Phương nên một số người dân, mạnh thường quân và hàng xóm đã đóng góp hỗ trợ gia đình tổ chức.
Mai táng cho nạn nhân. Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Còn trong sáng ngày hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Thái Dương, 38 tuổi, thường trú tại tỉnh Hậu Giang, là tài xế xe khách 29 chỗ đã gây tai nạn.
Giao thông 9 năm tù về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ và sử dụng con dấu.
Hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, tài xế Dương đã nhờ người làm giả giấy phép lái xe lên hạng D để đủ điều kiện lái xe.
Quá trình lái xe, Dương biết hệ thống phanh của xe khách có vấn đề nhưng không dừng lại sửa chữa mà tiếp tục chạy xe.
Ngày 13 tháng 2 năm 2017, Dương điều khiển xe tới một giao lộ tại thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Thì mất thắng hoàn toàn gây tai nạn, khiến cháu Nguyễn Thị Ngọc Lan và chị Nguyễn Thị Thanh Nga.
Con chị Lê Thị Kim Trung, thường trú tại Bình Dương, tử vong.
Chị Trung cũng bị thương tật 53.
Ngoài ra vụ tai nạn cũng khiến nhiều người khác bị thương.
Về trách nhiệm bồi thường dân sự, hội đồng xét xử nêu rõ bị cáo Nguyễn Thái Dương.
Và ông Trần Thanh Giống, chủ xe khách, là người có trách nhiệm liên đới.
Phải cùng bồi thường cho các nạn nhân trong vụ án này số tiền 500 triệu đồng.
Riêng gia đình của chị Trung được nhận bồi thường 400 triệu đồng.
Vào khoảng 12 h 15 phút ngày hôm nay tại thôn Giếng Đông, xã Hữu Bằng.
Huyện Thạnh Thất, Hà Nội đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Thiêu rụi khoảng 7 nhà xưởng liền kề chuyên chế biến sản xuất gỗ.
Vào thời điểm trên, người dân đã phát hiện cháy chi hô, đồng thời dùng phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an huyện Thạch Thất đã khẩn trương điều động phương tiện.
Và cán bộ chiến sĩ đến làm nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn dập lửa.
Theo công an huyện Thạch Thất, đến khoảng 14 h 40 phút cùng ngày.
Đám cháy đã cơ bản được khoanh vùng khống chế, chống cháy lan.
Được biết diện tích cháy lên tới khoảng gần 2.000 m2 của nhà xưởng.
Chủ yếu lập tôn, bên trong có chứa gỗ và đồ gỗ.
Đến thời điểm hiện tại chưa có ghi nhận thương vong về người.
Và đến đây bản tin nhanh cũng xin được tạm dừng.
Xin cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.